Là người con ưu tú của quê hương suốt cả cuộc đời, dù ở đâu, trong bất cứ hoàn cảnh nào.
Tổng Bí thư Lê Duẩn luôn dành tình cảm dạt dào, sâu nặng cho Quảng Trị.
Từ ngày Đảng bộ tỉnh mới hình thành cho đến thời kỳ vững mạnh, quê hương từng bước đổi mới.
Hôm nay đều in đậm những dấu ấn về công lao và tình cảm của đồng chí.
Cách đây hơn 40 năm, công trình đại thủy nông Nam Thạch Hãn được khởi công bằng sức người.
Và ý chí của nhân dân Bình Trị Thiên.
Tổng chiều dài công trình gần 300 km, trải dài khắp các huyện Triệu Phong, Hải Lăng và thị xã Quảng Trị.
Công trình đại thủy nông Nam Thạch Hãn đã biến vùng đất khô cằn trở thành vựa lúa của tỉnh Quảng Trị.
Góp phần quan trọng vào việc cung cấp nguồn lương thực cho nhân dân.
Liên tục trong nhiều năm trở lại đây, năng suất lúa của tỉnh Quảng Trị luôn đạt hơn 56 tạ một hectare.
Và trong những năm khô hạn nhất thì công trình này vẫn đáp ứng được nguồn nước tưới cho hơn 20 hectare ruộng lúa.
Đây chính là một trong những sự quan tâm và tình cảm dạt dào mà Tổng Bí thư Lê Duẩn dành cho quê hương. Hệ thống Nam Thạch Hãn đã đem về nguồn lợi cho bà con nông dân và cải thiện được đời sống, mà người nông dân được cải thiện được kinh tế, từng bước được tiến lên, thì đó là cái công lao của Bác và cái sự quan tâm của Bác đối với quê hương thì nhân dân không bao giờ quên.
Xã Triệu Thành, quê hương của Tổng Bí thư Lê Duẩn đang đổi thay từng ngày.
Là một trong năm xã đầu tiên của tỉnh Quảng Trị về đích xây dựng nông thôn mới.
Với thu nhập bình quân đầu người đạt hơn 30 triệu đồng mỗi năm.
Đảng bộ và nhân dân xã Triệu Thành luôn khắc ghi lời dạy của Tổng Bí thư Lê Duẩn để chăm lo đời sống của nhân dân.
Trong thời gian tới, Đảng bộ và nhân dân xã Triệu Thành tiếp tục duy trì.
Nâng cao chất lượng các tiêu chí về nông thôn mới đã đạt được.
Xứng đáng đưa quê hương Triệu Thành ngày càng vững bước đi lên.
Kỷ niệm 110 năm ngày sinh Tổng Bí thư Lê Duẩn là dịp để mỗi cán bộ, đảng viên và nhân dân Quảng Trị.
Ghi nhớ công lao to lớn và sự nghiệp hoạt động cách mạng của người học trò xuất sắc của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Nhà lãnh đạo kiệt xuất, một tư duy sáng tạo lớn của cách mạng Việt Nam.
Người chiến sĩ cộng sản kiên cường, người con trung hiếu của quê hương Quảng Trị anh hùng.